Di rời nhà trên và ven kênh rạch là một trong những nội dung quan trọng trong 7 chương trình đột phá.
Theo nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ Tp Hcm lần thứ 10, nhiệm kỳ.
Tuy nhiên, đến nay chương trình này triển khai còn chậm khi tiến độ mới đạt hơn 36% kế hoạch.
Thành phố phải thực hiện 65 dự án với tổng kinh phí bồi thường giải phóng mặt bằng và tái định cư.
Ước tính hơn 44.000 tỷ đồng đối với nhà ở trên và ven kênh rạch tập trung tại quận 8, quận Bình Thạnh, quận 7, quận 4.
Đến nay mới có 3 dự án đã hoàn thành, di dời được 1.086 căn.
Sáu dự án đang thực hiện bồi thường dở dang, 19 dự án đã được phê duyệt chủ trương đầu tư công.
Tám dự án đã xác định được ranh quy hoạch, 20 dự án đang thực hiện điều tra khảo sát hiện trạng, xác định ranh mốc dự án.
Ước tính giai đoạn năm 2016-2020, thành phố bồi thường và di dời được 7.266 căn.
chỉ đạt được một hai mươi sáu căn
Ba kế hoạch đề ra.
Nguyên nhân lớn nhất khiến chương trình cải tạo, di dời nhà ven và trên kênh rạch chậm tiến độ là thiếu nguồn lực đầu tư.